Bộ Ngoại giao Iran cho biết ngoại trưởng của nước này Hossein Amir Abdollahian và người đồng cấp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan đã có cuộc điện đàm thảo luận về quan hệ song phương và các vụ đốt kinh Koran gần đây tại Thụy Điển và Đan Mạch.
Trong cuộc điện đàm, Ngoại trưởng Amir Abdollahian cho rằng các vụ đốt kinh Koran tại hai nước châu Âu nói trên đã làm tổn thương các tín đồ Hồi giáo trên toàn thế giới.
Đồng thời kêu gọi có hành động nghiêm khắc đối với thủ phạm.
Nhà ngoại giao Iran cũng đề xuất triệu tập cuộc họp khẩn cấp ngoại trưởng của Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC.
Để thảo luận về vấn đề này. Ngoại trưởng Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan đã lên án mạnh mẽ mọi hành vi xúc phạm nhằm vào cuốn sách linh thiêng của người Hồi giáo và niềm tin tín ngưỡng.
Đồng thời hoan nghênh đề xuất của ông Amir Abdollahian về tổ chức cuộc họp của OIC.
Cùng ngày, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Liban, Adala Bouhabib, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström đã lấy làm tiếc về hành động báng bổ kinh Koran.
Và xúc phạm tín ngưỡng cũng như biểu tượng của đạo Hồi tại thủ đô Stockholm của nước này.
Đáp lại, ông Bou Habib hoan nghênh quan điểm này và khuyến khích Thụy Điển thực hiện các bước đi thiết thực nhằm giảm bớt tư tưởng thù hận và bài Hồi giáo ngày càng gia tăng.